Hiện thời hạn chót để hoàn tất các thủ tục đưa Anh rời khỏi EU chỉ còn tính theo tháng. Tuy nhiên, việc đàm phán với các vấn đề hải quan sau hậu Brexit vẫn chưa được tiến hành. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả.